Vướng mắc, khó khăn pháp lý liên quan đến cuộc sống của họ, giúp đối tượng này hiểu xã hội chấp nhận họ và mong họ không tái phạm.
Trên thực tế, đặc biệt là các phạm nhân sắp mãn hạn tù, rất nhiều rắc rối trong cuộc sống hàng ngày liên quan đến pháp lý.
Và cần trợ giúp tư vấn như các vấn đề về chứng minh thư, thẻ căn cước, giải quyết hồ sơ lý lịch tư pháp, hộ khẩu.
Tuy nhiên, vì đây là đối tượng đặc biệt, do đó cách tiếp cận hỗ trợ pháp lý cũng cần có những cách thức phù hợp.
Với dự án thí điểm hỗ trợ pháp lý lưu động tại 5 nhà tù, 50 sinh viên trường Đại học Luật Tp Hcm đã tiếp cận với tù nhân.
Bằng bảng câu hỏi đánh giá nhu cầu pháp lý của họ, trực tiếp gặp gỡ tư vấn, cung cấp thông tin từ cuộc sống bên ngoài.
Bên cạnh đó, Đại học Luật Thành phố Hồ Chí Minh cũng soạn thảo sổ tay gồm nhiều hình vẽ dễ hiểu để các phạm nhân nắm bắt dễ dàng hơn.
Các thông tin pháp lý mà họ cần để tái hòa nhập cộng đồng. Điều đó giúp ích cho các đối tượng cần được trợ giúp.
Đồng thời qua đó giúp các sinh viên luật thực hành các kiến thức trong trường cũng như những kỹ năng trợ giúp tư vấn.
Trong thời gian qua thì chúng tôi cũng thường gặp là phạm nhân hỏi là khi về họ có được đi nước ngoài hay không, về hôn nhân gia đình, nói chung là nhiều vấn đề. Đa số sau khi mà được tư vấn như thế thì phạm nhân có phần nào đó thì yên tâm, những cái trăn trở họ cũng được để các cái giảng viên để giải giải đáp. Thì sau đó thì họ cũng theo tôi nghĩ thì nếu mà số phạm nhân này trở về xã hội thì họ cũng phần nào đó để đã được trang bị một số kiến thức cơ bản thì họ có thể tái hòa nhập mà một cách thuận lợi hơn.
Thực tế, có gặp gỡ và chia sẻ với các phạm nhân, giúp đỡ họ những thông tin pháp lý cơ bản và cần thiết mới thấy giá trị của dự án.
Không chỉ là giúp cho các phạm nhân, trại giam, sinh viên mà còn mang ý nghĩa xã hội và nhân văn sâu sắc.
Chúng tôi thực hiện cái hoạt động tư vấn và hỗ trợ pháp luật cho phạm nhân sắp chấp hành xong án phạt tù tại các trại giam.
Đây là một hoạt động mà chúng tôi nghĩ là nó có rất nhiều ý nghĩa.
Thứ nhất là giúp cho phạm nhân nắm được các kiến thức pháp luật để họ là gì tin tưởng hơn vào các cái quy định của pháp luật.
Họ cảm giác đánh giá đúng đắn hơn về cái bản án cũng như là thuận lợi hơn cho họ trong công tác tái hòa nhập cộng đồng.
Các vừa thực hiện đấy, chúng tôi nghĩ rằng là cái hoạt động này cũng có ý nghĩa, mang giá trị nhân văn.
Chúng tôi cũng cảm giác là mình đã thực hiện được những công việc cần thiết cho xã hội, cho cộng đồng.
Chúng tôi nghĩ rằng là chúng tôi thực hiện tư vấn pháp luật cho họ.
Thì trong quá trình thực hiện đấy, chúng tôi nghĩ rằng là họ cần thiết biết và nắm được những cái kiến thức pháp luật trong cái công tác tái hòa nhập cộng đồng.
Vấn đề pháp luật về cư trú và về vấn đề nhân thân, đó là chứng minh nhân dân, thẻ căn cước.
Bởi vì có nhiều người là họ mất giấy tờ, hoặc là giấy tờ của họ bị thất lạc, hoặc là vì nhiều lẽ khác nhau họ đã không có.
Rồi về cái vấn đề cư trú thì họ cũng không có nắm rõ được là họ phải đăng ký cư trú, tạm trú, thường trú như thế nào.
Do đó cái công tác tái hòa nhập cộng đồng của họ là gặp ngay khó khăn đầu tiên là vấn đề thủ tục.
Vấn đề thứ hai mà chúng tôi nghĩ rằng là cần phải nhắc nhở và cần phải lưu ý hướng dẫn cho họ thực hiện đó là cái nội dung về cái vấn đề xóa án tích.
Bởi mỗi người phạm nhân khi chấp hành án phạt tù thì theo luật cũ là mang án tích, theo luật mới là hầu hết các trường hợp là mang án tích.
Do đó là họ sẽ gặp những bất lợi trong cái quá trình là gì, tái hòa nhập cộng đồng, cũng như đặc biệt trong quá trình nếu chẳng may mà phạm tội một lần nữa.
Do đó chúng tôi hướng dẫn họ về điều kiện và thủ tục xóa án tích để cho họ là gì, thực hiện được cái hoạt động này để làm cho họ trở thành một người mà theo pháp luật hình sự là được xóa án tích thì coi như chưa bao giờ phạm tội.
Có thể nói, Đảng và Nhà nước ta đối với các phạm nhân luôn có các chính sách khoan hồng và nhân đạo đối với đối tượng đặc biệt này để họ biết ăn năn hối cải, làm lại cuộc đời.
Trong các trại giam, các tù nhân được học nghề, lao động để hiểu giá trị của lao động, để có nghề và có thể làm sau khi mãn hạn tù.
Nhằm giảm bớt khó khăn khi bước ra ngoài, tái hòa nhập cộng đồng, và việc đưa pháp luật đến với đối tượng này cũng là một chính sách cần nhân rộng.
Tôi nghĩ rằng chương trình mang tính nhân văn và ý nghĩa xã hội sâu sắc này cần được nhân rộng vì qua chương trình không chỉ các phạm nhân được trợ giúp, sinh viên được thực hành và xã hội giảm bớt gánh nặng.
Do đó, tôi hy vọng trong thời gian tới, không chỉ UNDP hay các trường đại học luật mà có thêm nhiều cơ quan tổ chức chung tay đề xuất, thực hiện các dự án tương tự.
Các cơ quan đoàn thể để phối hợp với trại mà tư vấn pháp luật cho số phạm nhân sắp chấp hành xong thì chưa nhiều. Hiện tại đơn vị tôi thì chỉ có trường Đại học Luật Thành phố Hồ Chí Minh và một số ví dụ như là đoàn thanh niên, hội phụ nữ thì người ta cũng chỉ tư vấn một mặt nào đó thôi chứ cũng chưa chuyên sâu lắm.
Vì vậy tôi cũng hy vọng trong thời gian tới thì sẽ có nhiều cơ quan đoàn thể sẽ quan tâm vấn đề này hơn.
Cái vấn đề này phối hợp thì hiện tại là chúng tôi phối hợp mang tính chất vụ mùa.
Ví dụ khi phạm nhân sắp chấp hành xong, chúng tôi làm hiện tại là chúng tôi làm theo từng quý, nhưng mà nếu mà có cơ hội được phối hợp với nhiều cơ quan đoàn thể quan tâm hơn nữa thì tôi nghĩ nếu mà chúng ta xây dựng cái chương trình phối hợp cụ thể thì tôi nghĩ nó hiệu quả hơn.
Trại giam, nhà tù, nơi mà người ta luôn coi đó là điều gì đó rất đáng sợ.
Nhưng thực tế, trong nhiều năm qua, với chính sách của Đảng và Nhà nước, rất nhiều tù nhân sắp mãn hạn tù tại các trại giam được hưởng nhiều ưu đãi.
Họ được cải tạo, được học nghề.
Lao động để sau khi mãn hạn tù được tái hòa nhập cộng đồng.
Họ có thể kiếm việc làm trang trải cuộc sống.
Do đó, với việc hỗ trợ tư vấn pháp lý lưu động của các cơ quan, tổ chức, với việc thực hiện các chính sách hỗ trợ, cải tạo của các trại giam.
Hy vọng các phạm nhân sau khi tái hòa nhập cộng đồng sẽ trở thành những công dân tốt, có ích cho xã hội.
Tháng 7 là tháng có nhiều văn bản chính sách mới bắt đầu có hiệu lực thi hành.
Trong đó có các quy định được ban hành sau những vấn đề liên quan đến đời sống của người dân như xử nghiêm hành vi đi tàu không mặc áo phao hay bán thuốc không có hướng dẫn sử dụng bằng tiếng Việt. Thông tư 06/2016 ngày 8 tháng 3 năm
Mười sáu của Bộ Y tế quy định ghi nhãn thuốc quy định từ ngày 1 tháng 7, thuốc lưu hành trên thị trường phải có tờ hướng dẫn sử dụng bằng tiếng Việt.
Mỗi bao bì thương phẩm phải kèm theo tối thiểu một tờ hướng dẫn sử dụng thuốc bằng.
Tờ hướng dẫn sử dụng thuốc phải được ghi và diễn đạt đầy đủ các nội dung về tên thuốc, các câu khuyến cáo, thành phần, hàm lượng của thuốc, mô tả sản phẩm, liều lượng, các trường hợp không được dùng, cách bảo quản, cách thức xử lý khi dùng thuốc quá liều, tác dụng không mong muốn, hạn dùng của thuốc.
Tờ hướng dẫn sử dụng thuốc bao gồm các nội dung hướng dẫn dành cho người bệnh và cán bộ y tế.
Tờ hướng dẫn sử dụng phải ghi đầy đủ các nội dung liên quan đến hạn dùng của thuốc, như hạn dùng sau khi mở nắp bao bì trực tiếp lần đầu đối với các dạng thuốc chưa phân liều, hạn dùng sau khi pha chế để sử dụng đối với thuốc bột, thuốc cốm, hạn dùng sau khi mở nắp bao bì trực tiếp lần đầu đối với thuốc dạng lỏng đa liều.
Theo Nghị định 132/2015 ngày 25 tháng 12 năm 2015 của Chính phủ quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường thủy nội địa có hiệu lực thi hành kể từ ngày 1 tháng 7.
Hành khách không mặc áo phao cứu sinh khi tham gia giao thông trên phương tiện vận tải hành khách ngang sông sẽ bị phạt tiền từ 100.000 đồng đến 200.000 đồng, gây mất trật tự an toàn trên phương tiện bị phạt tiền từ 200.000 đồng đến 500.000 đồng.
Thuyền viên không phải thuyền trưởng điều khiển tàu đi qua cầu, ra vào bến cảng bị phạt từ 500.000 đồng đến 1 triệu đồng.
Đối với các hành vi khai thác phương tiện quá niên hạn sử dụng theo quy định thì sẽ xem xét xử phạt tiền từ 55 triệu đồng đến 65 triệu đồng.
Đối với tàu khách có sức chở trên 12 người mà không phải là tàu thủy lưu trú du lịch ngủ đêm, khách sạn nổi, nhà hàng nổi, tàu đệm khí.
Từ 65 triệu đồng đến 75 triệu đồng đối với các tàu thủy lưu trú du lịch ngủ đêm, nhà hàng nổi, khách sạn nổi.
Bên cạnh đó còn áp dụng hình phạt bổ sung đối với các hành vi này như tước quyền sử dụng bằng thuyền trưởng hoặc giấy chứng nhận khả năng chuyên môn của thuyền trưởng từ 2 tháng đến 3 tháng đối với hành vi vi phạm.
Đối với hành vi tự ý hoán cải, thay đổi tính năng, kết cấu, công dụng của phương tiện sẽ bị phạt từ 1 đến 15 triệu đồng.
Kể từ ngày 25 tháng 7, chủ thể sử dụng tên miền .vn buộc phải thay đổi thông tin tên miền nếu trang thông tin điện tử đi kèm theo tên miền có đăng tải các thông tin vi phạm pháp luật về sở hữu trí tuệ như thông tin quảng cáo, giới thiệu sản phẩm, chào hàng, bán hàng hóa, tương tự hoặc có liên quan, làm thiệt hại đến uy tín, danh tiếng hoặc vật chất đối với chủ sở hữu nhãn hiệu, tên thương mại, chỉ dẫn địa lý đang được bảo hộ.
Trường hợp không thay đổi thông tin tên miền hoặc trả lại tên miền theo quyết định xử phạt vi phạm hành chính trong thời hạn 30 ngày kể từ ngày quyết định xử phạt có hiệu lực, tên miền.vn sẽ bị thu hồi.